Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên Tisco.
Và một số đơn vị có liên quan, đồng thời chuyển hồ sơ tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố 19 bị can có liên quan.
Trong số 14 bị can đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí có ông Mai Văn Tinh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Thép Việt Nam VNS.
Đậu Văn Hùng, cựu tổng giám đốc VNS, Trần Trọng Mừng, cựu tổng giám đốc Tisco.
Trần Văn Khâm, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tisco, Ngô Sĩ Hán, cựu Phó Tổng Giám đốc.
Trưởng ban quản lý dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 Tisco. 5 bị can còn lại bị đề nghị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo kết luận điều tra, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, Tisco đã đầu